Tổ công tác phòng chống đua xe trái phép gồm lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an huyện Châu Thành.
Vừa ngăn chặn thành công và bắt giữ hàng chục thanh thiếu niên đang có hành vi tụ tập đua kéo xe trái phép.
Vào đêm ngày 1 tháng 10, trên tuyến đường dẫn cao tốc Trung Lương, tp Hcm.
Đoạn thuộc ấp 5 xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành, khi thấy lực lượng công an.
Các đối tượng điều khiển phương tiện bỏ chạy theo nhiều hướng khác nhau.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã khống chế và tạm giữ 38 đối tượng cùng với 25 xe mô tô.
Đưa về trụ sở công an huyện Châu Thành làm việc.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận hành vi tụ tập, chuẩn bị đua kéo xe, cổ vũ đua kéo xe trái phép.
Trong số 38 đối tượng bị lực lượng công an tạm giữ để làm việc, có 19 đối tượng tuổi từ 15 đến 16.
Hiện công an huyện Châu Thành đang điều tra, làm rõ, xác định hành vi vi phạm của từng đối tượng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.